Thưa quý vị, ngày 15 tháng 4, Tỉnh ủy Lạng Sơn tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm về đẩy mạnh công tác bảo hiểm y tế trong tình hình mới.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng hiệu quả công tác khám chữa bệnh.
Trong những năm qua, mạng lưới khám bệnh chữa bệnh ở các tuyến trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn tiếp tục được củng cố ổn định và phát triển, đặc biệt là mạng lưới y tế cơ sở.
Đến nay, tỉnh Lạng Sơn có 199 trên 200 xã phường thị trấn đạt chuẩn Bộ Tiêu chí Quốc gia về y tế.
Chất lượng nhân lực y tế được cải thiện, các chính sách khám chữa bệnh của người nghèo, trẻ em dưới 6 tuổi, đối tượng chính sách khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, đồng bào dân tộc thiểu số được thực hiện đầy đủ.
Qua đó góp phần nâng cao tỷ lệ toàn dân tham gia bảo hiểm y tế.
Tính đến cuối năm 2023, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn toàn tỉnh đạt 94,3%, tăng 44,7% so với năm 2009.
Trong thời gian tới, ngành bảo hiểm y tế tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục phối hợp với các sở ngành địa phương.
Triển khai đồng bộ các nhóm giải pháp, phát triển người tham gia, giải quyết chi trả kịp thời, đầy đủ các quyền lợi cho người tham gia.
Đồng thời tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời xử lý triệt để các hành vi vi phạm pháp luật về chính sách bảo hiểm.
Tính đến cuối năm 2023, trên toàn quốc có tổng số 1.852 km đường cao tốc được khai thác.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều vấn đề về quản lý, vận hành và ý thức người tham gia giao thông.
Dẫn đến tình trạng các phương tiện đi.
Chậm, chiếm làn phía bên trái sát giải phân cách.
Điều này khiến cho các xe có nhu cầu vượt phải vượt ở bên phải, gây ra nhiều vấn đề về ùn tắc và tai nạn giao thông.
Những hình ảnh gây bức xúc cho các lái xe trên các tuyến cao tốc.
Xe chạy rất chậm nhưng cố bám làn trái, làn tốc độ cao nhất. Nhanh là một chuyện nhưng mà chậm quá thì nó xảy ra vấn đề ùn tắc, nên là có cái hình thức bán tốc độ chạy chậm. Đi tốc độ rùa bò, tốc độ chậm mà đi ra cái làn cao nhất ấy, thì anh nên nghĩ là nên có phương án xử lý. Anh đi là rất là khó chịu. Có những người mà đi ở đây 60 cây họ cứ đi thì mình bất ngờ.
Theo quy định hiện hành, trường hợp vượt quá tốc độ cho phép sẽ bị xử phạt nặng.
Thậm chí có trường hợp đến hơn chục triệu đồng.
Trong khi đó, đi chậm hơn tốc độ quy định có mức xử phạt chỉ từ 800.000 đồng đến 1.200.000 đồng.
Trên các tuyến đường cao tốc thì có quy định rõ ràng là tốc độ tối đa và tốc độ tối thiểu.
Thì trong nghị định xử phạt vi phạm hành chính thì cũng quy định rõ rồi. Nên là chúng tôi ngoài cái việc xử lý xe vi phạm chạy quá tốc độ.
Thì cũng tuyên truyền và cũng xử lý nghiêm các cái trường hợp mà cố tình đi chậm dưới tốc độ tối thiểu cho phép trên đường cao tốc.
Quy định hiện nay mới chỉ phần nào giải quyết được tình trạng phóng nhanh vượt ẩu.
Chứ chưa buộc các phương tiện có tốc độ chậm không chạy ở làn ngoài cùng bên trái.
Trong cái trường hợp đi chậm hơn tốc độ quy định ấy thì chúng ta thấy rằng.
Là vẫn còn đang như là một cái gì đó nó chưa được quan tâm.
Thế do vậy mà trong thực tế hành lang pháp lý đã có và những người đi chậm tốc độ và đi không đúng làn.
Ở những các cái đường cao tốc đã có quy định về tốc độ thì cũng cần phải có cái sự rà soát.
Người dân sử dụng cao tốc để có thể đi nhanh hơn, rút ngắn thời gian di chuyển hơn.
Thế nhưng với sự thiếu ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông.
Đang gây ảnh hưởng lớn đến những người khác.
Đây chính là nguyên nhân dẫn đến hành vi vượt phải, luồn lách trên cao tốc.
Dù là vi phạm nhưng lại diễn ra rất phổ biến, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, vào chiều ngày 15 tháng 4.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam.
Tổ chức gặp mặt tri ân các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, hiện đang sinh sống trên địa bàn huyện Thanh Liêm, thành phố Phủ Lý.
Trong chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ có sự đóng góp không nhỏ của quân và dân tỉnh Hà Nam.
Đặc biệt là sự đóng góp hy sinh của các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến thực hiện tham gia chiến đấu, hỗ trợ cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Kết thúc cuộc chiến, trở về với cuộc sống đời thường, dù ở cương vị nào.
Những chiến sĩ Điện Biên năm xưa vẫn giữ vững bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tiếp tục góp công sức xây dựng quê hương, là tấm gương để con cháu noi theo.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp tiếp tục thực hiện đúng, đầy đủ.
Kịp thời các chính sách ưu đãi của Đảng và Nhà nước đối với gia đình và chăm lo tốt hơn nữa.
Đối với các thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Ngày 15 tháng 4, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đoàn công tác Quốc hội Hungary do bà Marta Matrai, Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Hungary.
Làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Ninh Bình.
Làm việc với đoàn đại biểu Quốc hội Hungary, tỉnh Ninh Bình mong muốn được hợp tác với Hungary.
Về các lĩnh vực du lịch, thu hút đầu tư, đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, chia sẻ những kinh nghiệm trong phát triển du lịch.
Bảo tồn văn hóa, chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực xây dựng luật pháp đối với bảo tồn di sản.
Đặc biệt là luật pháp có tính đặc thù cho đô thị có di sản.
Đánh giá cao những đề xuất của tỉnh Ninh Bình trong việc mở rộng hợp tác với các địa phương của Hungary.
Bà Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Hungary khẳng định sẽ nỗ lực hết mình để thúc đẩy hợp tác.
Giữa Hungary Việt Nam nói chung và tỉnh Ninh Bình với các địa phương của Hungary nói riêng trên các lĩnh vực này.
Ngày 15 tháng 4, tức là ngày 7 tháng 3 năm Giáp Thìn.
Chính quyền và nhân dân phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 980 năm ngày sinh.
Để tưởng nhớ công lao của Hoàng Thái Hậu Nguyên Phi Ỷ Lan.
Lễ dâng hương tưởng nhớ ngày sinh của Nguyên Phi ỷ Lan.
là một trong những hoạt động tổ chức của nguyên phi ý lan
Tổ chức lễ hội truyền thống trong khu phố cổ và khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Nhằm khôi phục và phát huy lễ hội truyền thống.
Qua đó tôn vinh, quảng bá những giá trị văn hóa phi vật thể quý báu của mảnh đất Thăng Long nghìn năm văn hiến.
Các hoạt động như lễ dâng hương, lễ trình mẫu, nghi thức phóng sinh đều được tổ chức một cách trang trọng theo nghi lễ.
Lễ dâng hương kỷ niệm 980 năm ngày sinh của Hoàng Thái Hậu Ỷ Lan.
Cũng sẽ góp phần khôi phục các lễ hội truyền thống.
Đồng thời là tuyên truyền đến người dân về những giá trị văn hóa lịch sử lâu đời của dân tộc.
Từ đó thì cũng giúp cho người dân sẽ hiểu hơn về lịch sử.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân phường Hàng Gai cũng đã phối hợp với họa sĩ Thế Sơn.
Giám tuyển dự án giảng viên Đại học Nghệ thuật Quốc gia Hà Nội.
Cùng nhóm nghệ sĩ trẻ tổ chức trưng bày triển lãm không gian di sản văn hóa với chủ đề Đường tơ.
Triển lãm lấy cảm hứng từ câu chuyện của Nguyên Phi ỷ Lan.
Từ khi xuất thân là thôn nữ trồng dâu nuôi tằm dệt lụa cho tới khi làm Hoàng Thái Hậu.
Theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ, chuyến thăm Việt Nam của CEO Apple Tim Cook.
Thu hút sự chú ý lớn từ cộng đồng mạng Việt Nam ngay từ những giờ đầu tiên.
Ông đặt chân đến Hà Nội vào ngày hôm qua, 15 tháng 4.
Sự quan tâm tới chuyến đi thậm chí là vượt ra ngoài Việt Nam.
Không có nơi nào như Việt Nam, một đất nước sôi động và xinh đẹp.
Giám đốc điều hành của Apple Tim Cook đã bày tỏ điều này ngay sau khi đến Việt Nam.
Còn kênh truyền hình của Mỹ giải thích việc ông Tim Cook đến thăm Việt Nam.
Diễn ra trong bối cảnh Apple muốn tìm cách tăng doanh số bán hàng tại các thị trường mới.
Việt Nam cũng đã trở thành một địa điểm sản xuất quan trọng của Apple.
Khi tập đoàn này tìm cách đa dạng hóa việc lắp ráp sản phẩm nước ngoài ở bên ngoài mình của Trung Quốc.
Mặc dù kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may Việt Nam trong 3 tháng đầu năm đạt gần 10 tỷ đô la Mỹ.
Tăng khoảng 10% so với cùng kỳ năm 2023, nhưng ngành vẫn đang phải đối diện với nhiều khó khăn thách thức.
Khi cầu tiêu dùng giảm, hàng tồn kho tăng cao, sự bất ổn về địa chính trị tại một số quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Nhân dân, thị trường dệt may vẫn có dư địa phát triển.
Cho các doanh nghiệp có chiến lược đúng đắn, năng suất, chất lượng vượt trội, liên kết chuỗi cung ứng chặt chẽ.
Đáp ứng các yêu cầu mới của kinh tế số, kinh tế xanh với bước đi phù hợp.
Những năm vừa qua, Việt Nam nổi lên là một trong những quốc gia xuất khẩu hàng đầu trên thế giới.
Tuy nhiên, bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị khẳng định, để đưa hàng Việt thâm nhập vào hệ thống bán lẻ toàn cầu.
Các doanh nghiệp phải không ngừng nâng cấp năng lực cung ứng, thực hiện đồng bộ giải pháp từ sản xuất đến phân phối.
Đáp ứng quy chuẩn của nước sở tại.
Song, bên cạnh sự nỗ lực của doanh nghiệp Việt Nam, cũng cần hệ thống bán lẻ quốc tế.
Hỗ trợ thiết kế, chọn lựa sản phẩm phù hợp xuất khẩu trực tiếp vào hệ thống cung ứng, mở rộng việc kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Nằm trong loạt bài nắn dòng kiều hối vào hạ tầng, báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay đăng tải bài 2.
Nhu cầu khổng lồ, ngân sách lại eo hẹp.
Hạ tầng thiếu thốn, quá tải là nút thắt lớn cản trở sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Để gỡ được nút thắt này, vấn đề lớn nhất vẫn là kinh phí thực hiện.
Chung quanh vấn đề này, một số ý kiến chuyên gia đề xuất Thành phố Hồ Chí Minh phát hành trái phiếu quốc tế.
Đây là điểm mấu chốt để giải quyết nguồn vốn cho thành phố, trước mắt là sớm hoàn thành hệ thống metro.
Những ngày gần đây, một số ngân hàng đã thông báo điều chỉnh biểu lãi suất huy động theo xu hướng tăng.
Theo ghi nhận trên báo Đại Đoàn Kết, trước sự tăng trở lại của lãi suất.
Nhiều doanh nghiệp cũng như người đi vay lo ngại lãi suất cho vay sẽ tăng lên trong thời gian tới.
Theo ý kiến của một số chuyên gia.
Tế cho rằng trong bối cảnh giá vàng liên tiếp thiết lập các kỷ lục mới.
Rất có thể nhiều người dân thấy lãi suất tiết kiệm thấp sẽ rút tiền khỏi ngân hàng và chuyển sang đầu tư vàng.
Chưa kể chính ngân hàng cũng cơ cấu lại nguồn vốn để nhằm đón xu hướng tăng tín dụng trong thời gian tới.
Trao đổi với báo Tiền Phong, đại diện Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm khẳng định.
Nhà ở xã hội chậm được xây dựng tại nhiều địa phương.
Chủ yếu là do rào cản pháp lý và thủ tục quá phức tạp.
Cùng chung quan điểm, đại diện lãnh đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội cho rằng.
Nhiều nhà đầu tư không mặn mà với xây dựng nhà ở xã hội do lợi nhuận thấp và những rào cản trong thủ tục pháp lý.
Thực tế này đòi hỏi nhiều bộ ngành cần sớm vào cuộc để gỡ vướng về chính sách, hỗ trợ doanh nghiệp.
Tạo ra môi trường đầu tư thông thoáng, gỡ vướng về đất đai, quy hoạch, đấu thầu, giải phóng mặt bằng.
Theo bài viết phản ánh trên báo Lao động, công tác đấu thầu thiết bị y tế tại tỉnh Quảng.
Nam đang hết sức chậm trễ.
Và hệ quả là nhiều hạng mục bệnh viện, trung tâm y tế được đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Xây dựng xong nhưng không thể hoạt động vì thiếu thiết bị y tế.
Nhiều bệnh nhân phải chuyển tuyến gây phiền hà, tốn kém và quá tải cho tuyến trên.
Trước tình trạng trên, trong khi chờ hướng dẫn từ Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu Sở Y tế.
Tiếp tục rà soát, sửa đổi khi có hướng dẫn của bộ ngành trung ương để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành kế hoạch đấu thầu mua sắm thuốc, hóa chất, vật tư, thiết bị y tế trên địa bàn tỉnh cho phù hợp.
Theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị, trong ngày hôm nay khi vùng áp thấp phía Tây phát triển, toàn bộ các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Đều xảy ra nắng nóng.
Trong đó ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay.
Với nhiệt độ cao 37 ba mươi chín độ, có nơi trên 39 độ. Còn tại Lào Cai và Yên Bái, nhiệt độ ở mức nóng 34 ba mươi sáu độ.
Với khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội, sau 9 giờ mây giảm, sương tan và trời chuyển nắng, nền nhiệt cao nhất.
Trong ngày hôm nay tăng lên mức từ 30 đến 33 độ, trời vẫn có cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Vùng áp thấp phía Tây mở ra đưa nhiệt tới lại kết hợp thêm với hiệu ứng gió phơn sẽ làm cho nền nhiệt miền Trung.
Trong ngày hôm nay tăng cao. Dự báo nắng nóng sẽ xuất hiện trên diện rộng ở khu vực các tỉnh từ Quảng Bình.
Trở vào đến Phú Yên với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ. Trong đó một số nơi ở vùng núi phía Tây dọc các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, nơi chịu tác động của hiệu ứng gió phơn nên nhiệt độ cao trên mức 37 độ.
Cùng với đó là cảm giác khô nóng, độ ẩm thấp. Còn đối với khu vực Thanh Hóa, các tỉnh từ Bình Định.
Trở vào đến Bình Thuận, trời nắng giáo với một mức nhiệt cận nóng từ 33 đến 35 độ.
Ở phía Nam, với thời tiết nắng từ sớm, nền nhiệt ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhanh.
Trời nắng nóng và ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng diện rộng xuất hiện từ 11 giờ và kéo dài đến tận 17 giờ.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 35 đến 38 độ.
Trời nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Trên biển, ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam ở mức cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

với tổ chức trung cộng đang sáng tạo mức cấp ba bốn